theo bác sĩ dương ngọc vân thực tế khả năng lây lan của đau dạ dày còn phụ thuộc vào nguyên nhân gây bệnh
có đến tám mươi bệnh nhân đau dạ dày và các bệnh lý dạ dày khác có liên quan đến vi khuẩn hp
Phẩm tiêu hóa gây gầy sút, thiếu dinh dưỡng. Vậy, đau dạ dày có bị lây hay không? Chắc chắn không ít bệnh nhân hoặc người nhà, người thường xuyên tiếp xúc gần với bệnh nhân đau dạ dày do lo lắng không biết căn bệnh này có lây hay không. Theo bác sĩ Dương Ngọc Vân, thực tế, khả năng lây lan của đau dạ dày còn phụ thuộc vào nguyên nhân gây bệnh. Có đến 80% bệnh nhân đau dạ dày và các bệnh lý dạ dày khác có liên quan đến vi khuẩn HP. Ngoài ra, còn có do các nguyên nhân khác như lạm dụng chất kích thích, bia rượu, ăn uống không khoa học, chế độ sinh hoạt thiếu lành mạnh, thức khuya, ăn không đủ bữa.
Do cấu tạo đặc biệt nên vi khuẩn HP có thể tồn tại, sinh sống và phát triển trong môi trường dạ dày, chống lại axit dịch vị.
Khi gặp điều kiện thuận lợi, chúng sẽ nhân nhanh số lượng và dễ gây tổn thương lớp niêm mạc dạ dày dẫn đến đau dạ dày.
Nhiễm khuẩn HP rất phổ biến, song không phải chủng vi khuẩn nào cũng gây đau dạ dày.
Nếu do nguyên nhân này, đau dạ dày có thể lây nhiễm từ người bệnh sang người lành qua tiếp xúc với dịch vị tiết chứa vi khuẩn.
Cần điều trị bằng liệu trình kháng sinh phù hợp mới có thể tiêu diệt và kiểm soát vi khuẩn HP gây hại dạ dày.
Còn đối với đau dạ dày do các nguyên nhân khác không phải vi sinh vật như thói quen sống, ăn uống thiếu lành mạnh, không gây lây nhiễm.
Trường hợp này, người lành tiếp xúc gần, thường xuyên ăn uống, ngủ nghỉ cùng cũng sẽ không bị lây bệnh.
Tuy nhiên, nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người cùng chung sống như nhiều thế hệ trong một gia đình có nguy cơ cùng bị đau dạ dày cao.
Nguyên nhân được lý giải là do thói quen sống và ăn uống không lành mạnh.
Vậy, làm gì để phòng ngừa đau dạ dày?
Để phòng ngừa đau dạ dày lây nhiễm.
Cần biết rằng vi khuẩn HP có thể lây truyền qua bốn con đường là đường miệng tới miệng, đường miệng tới dạ dày, đường dạ dày tới dạ dày hoặc đường phân tới miệng.
Kiểm soát và ngăn ngừa các con đường lây nhiễm vi khuẩn HP này sẽ giúp bạn phòng ngừa đau dạ dày hiệu quả.
Thì mình có thể là có cái sinh hoạt đồ dùng tránh đi để mà có thể phòng ngừa để lây chéo của hai cá nhân.
Do đó là cái vấn đề này là cũng là một vấn đề mà cũng có thể là phòng ngừa được trong một cái vấn đề mà để lây chéo giữa cá nhân với nhau.
Việc thứ hai nữa là trong cái vấn đề trong cái phòng ngừa nữa là nguyên nhân của nó là do cái stress của cái cuộc sống.
Do cái trong đông y chúng tôi nói là căn khí phạm vị, do những cái sinh hoạt.
Nếu anh biết kiềm chế, anh biết cân bằng lại, anh đừng tỏ ra anh đừng kiềm chế được cái cảm xúc của mình thì có thể giảm bớt được cái quá trình mà bị bệnh.
Đấy, chứ còn anh tức tối mãi, anh bực bội mãi thì cũng rất là khó khăn.
Việc thứ ba nữa là do vấn đề liên quan đến vấn đề là.
Ăn uống thì như là vấn đề sinh hoạt, hút thuốc lá.
Như vấn đề ăn uống rượu bia một cách thái quá.
Đặc biệt là rượu bia mà khi bụng đang trống không chẳng hạn.
uống cái rượu mạnh khi bụng nó trống không chẳng hạn
Đó là những vấn đề không có ổn.
Và đặc biệt nữa là có nhìn này.
Có những cái thức ăn.
Và cho đến giờ phút này có những thức ăn mà.
Về xã hội thì thức ăn nhanh.
Trên thực tế thì trong gia đình, từng gia đình một.
Thì hiện nay nó xuất hiện một cái việc là nhà nào mọi nhà đều có tủ lạnh.
Nhưng phải nói rằng là cái quy trình rã đông thức ăn từ tủ lạnh đưa ra để dùng.
Phải nói rằng không phải ai cũng.
Phần trăm người dân đều biết cả.
Cái quá trình rã đông nó rất quan trọng.
Về đông y chúng tôi mà thức ăn mà.
Nếu mà rã đông không tốt mà nấu thì chắc chắn là nấu không thể cho chín tốt được.
Mà như thế là nó bị hàn như thế ăn vào.
Nó là một trong những nguyên nhân gây ra bệnh tật.
Cho nên là từng nguyên nhân như vậy.
Cho nên là.
Rồi một cái nguyên nhân nữa mà.
Chúng ta.
Liên quan đến sức khỏe thông thường hàng ngày.
Thức ăn quá no.
Hay ta ăn quá đói.
Ăn uống thất thường này.
Nó sẽ gây ra cái tình trạng không ổn của dạ dày.
Cho tất cả những cái việc này chúng ta phải phòng ngừa.
Để chúng ta.
Coi như là nếu chúng ta phòng ngừa được.
Thì tất cả cái sinh hoạt này có thể ngăn cản được cái bệnh lý dạ dày.
Rồi phòng ngừa.
Đó là phòng ngừa thứ nhất là chưa mắc bệnh.
Còn phòng ngừa bị bệnh.
Khi bị bệnh rồi.
Được thầy thuốc khuyên can.
Rồi thầy thuốc cho đơn thuốc.
Cho một lộ trình điều trị.
Điều trị xong rồi.
Được xác định là khỏi bệnh rồi.
Nhưng nếu anh cũng phải là.
Phải nghe cái lời khuyên thầy thuốc.
Thậm chí khám bệnh.
Và tiếp tục lên kế hoạch để khám bệnh định kỳ.
Và thực hiện các kế hoạch của thầy thuốc giúp đỡ.
Thì anh mới có thể là phòng bệnh.
Không bị tái lại.
Nếu anh cứ tự do sinh hoạt.
Rồi anh vẫn cứ sinh hoạt một cách bừa bãi.
Một người gọi là không có một thái quá.
Thì nó cũng gây ra những cái vấn đề bệnh lý.
Cho nó là có thể là lại mắc tái phát trở lại.
Do đó là.
Hoặc là thậm chí khi trong điều trị.
Đang điều trị.
Nhưng anh không chấp hành vào những cái.
Gọi là những cái y lệnh của thầy thuốc một cách nghiêm túc.
Thì anh cũng có thể là.
Bệnh có thể nặng lên.
Chưa nói là bệnh có thể không khỏi.
Cho nên tất cả những việc này.
Nó nằm trong cái vấn đề phòng ngừa.
Phòng ngừa là như vậy.
Phòng ngừa đừng cho nó khỏi mắt.
Mắc rồi đừng cho nó diễn biến nặng.
Và diễn biến nặng đừng cho nó để tái phát.
Cho nên đi phòng ngừa này.
Rất là cần thiết.
Cần lưu ý các biện pháp chủ động phòng ngừa nhiễm khuẩn HP.
Cũng như các loại vi sinh vật gây bệnh.
Rửa tay sạch sẽ trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh.
Đây là cách ngăn ngừa lây nhiễm đau dạ dày qua đường miệng dạ dày.
Hoặc phân tới miệng.
Tay là nơi dễ mang mầm bệnh nhất.
Nên đặc biệt cần giữ vệ sinh sạch sẽ.
Các chuyên gia khuyên.
Nên lựa chọn loại xà phòng sát khuẩn tay.
Sử dụng hàng ngày.
Nhất là trước khi ăn.
Và sau khi đi vệ sinh.
Tránh nhai mớm thức ăn cho trẻ.
Nhai mớm thức ăn là thói quen của nhiều bà mẹ.
Để trẻ nhỏ có hệ tiêu hóa còn non nớt dễ tiêu hóa.
Và hấp thụ thức ăn hơn.
Nếu bản thân bị đau dạ dày.
Hoặc có dấu hiệu nguy cơ cao nhiễm khuẩn HP.
Thì cần dừng ngay việc này lại.
Khi nhai mớm thức ăn.
Vi khuẩn HP sẽ theo dịch tiết.
Trộn lẫn với thức ăn.
Và khiến trẻ nhiễm bệnh.
Hệ tiêu hóa của trẻ sơ sinh.
Trẻ nhỏ còn rất non nớt.
Nên nếu nhiễm khuẩn HP.
Nguy cơ mắc đau dạ dày sớm và kéo dài dai dẳng là rất cao.
Cần đảm bảo nguồn thực phẩm sạch.
Thực phẩm không được làm sạch tốt.
Bón phân mới.
Có thể nhiễm khuẩn và lây bệnh cho người ăn phải.
Cần lựa chọn nguồn thực phẩm sạch.
Tránh xa thức ăn ôi thiêu.
Hoặc để lâu mà không được bảo quản tốt.
Đau dạ dày có bị lây không?
Còn phụ thuộc vào nguyên nhân gây bệnh.
Căn bệnh này hoàn toàn có khả năng lây lan.
Nếu tác nhân bệnh là vi khuẩn HP.
Khi thăm khám.
Các bác sĩ sẽ chỉ định làm các xét nghiệm.
Để tìm ra chính xác nguyên nhân.
Trong đó có xét nghiệm vi khuẩn HP.